Quỹ Đạo Phật Ngày nay phối hợp cùng với Trung tâm Điều phối Ghép tạng Quốc gia.
Tổ chức lễ đăng ký hiến mô tạng cứu người và hiến xác cho y học lần thứ 8.
Với thông điệp cho đi là còn mãi, đang lan tỏa ngày càng mạnh mẽ.
Thông qua sự tuyên truyền, vận động của Quỹ Đạo Phật ngày nay.
Đã có hơn 4.500 người phát tâm đăng ký hiến mô tạng cứu người và hiến xác cho y học.
Số lượng đăng ký đông nhất là vào năm 2019 với 1.278 người.
Năm nay do ảnh hưởng của dịch Covid-19, có hơn 500 người đăng ký tham gia.
Cho đến nay, Trung tâm Điều phối Ghép tạng Quốc gia đã tiếp nhận hơn 40.000 người tình nguyện.
Đăng ký tham gia hiến tạng và hiến xác phục vụ cho y học.
Thống kê cho thấy, mỗi năm cả nước có hàng ngàn ca bệnh rơi vào tình cảnh thiếu mô tạng.
Để cấy ghép phục hồi sức khỏe, duy trì sự sống.